Hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến làm việc về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng công an xã chính quy tại Công an Thừa Thiên Huế.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao kết quả đạt được của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống thiên tai, dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, đồng thời chỉ đạo một số nhiệm vụ quan trọng. Dưới sự lãnh đạo của Đảng.

sau lễ khai mạc các đội chính thức bước vào trận thi đấu hội thao diễn ra đến hết ngày hai mươi chín tháng bốn
Kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùa du lịch hè 2024.
Hai và SEA Games 31. Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức diễn đàn hỏi đáp trực tuyến nhằm trực tiếp giải đáp trao đổi về một số nội dung xung quanh dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Trên 20 câu hỏi đã được các độc giả gửi tới ban soạn thảo dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hiện dự án luật này đã được chỉnh lý hoàn thiện so với dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Trong đó, việc xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết nhằm cụ thể hóa quan điểm, chủ trương của Đảng để bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở và sắp xếp đổi mới, hoàn thiện tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, đồng thời bảo đảm quyền con người, quyền công dân được thực hiện theo đúng quy định của hiến pháp.
Theo quy định của pháp luật hiện hành và với cái yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới thì các lực lượng này tiếp tục cần có những cái chức năng, nhiệm vụ.

Thì chúng ta thấy rằng là cái việc xây dựng cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở nó là một cái yêu cầu bắt buộc của hiến pháp, đó là tôn trọng và bảo vệ tốt hơn quyền con người và quyền của công dân. Phương án bố trí lực lượng tổ dân phố, công an xã bán chuyên trách, đội trưởng đội phó dân phòng cũng đã được quy định cụ thể.

trong đó việc xây dựng ban hành luật lực lượng này tổ dân phố theo mô hình tổ bảo vệ an ninh trật tự